Công an huyện Ea Ca và Công an thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắk vừa triệu tập hai trường hợp tung tin sai sự thật liên quan đến dịch COVID-19.
Lên làm việc và xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an huyện Eak đã triệu tập chủ tài khoản tên là VNT, 36 tuổi, trú tại thôn 7, xã Ea Đa, huyện Eak để làm rõ tài khoản có nick Vũ Trung.
Đăng tải nội dung trên địa bàn đã xuất hiện một ca dương tính với COVID-19 sai sự thật.
Cùng ngày, Công an thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắk cũng triệu tập ông PHL, sinh năm 1979, trú tại phường Thống Nhất, thị xã Buôn Hồ, để làm rõ hành vi đăng thông tin sai sự thật trên mạng xã hội.
Hiện công an huyện Ea Ca và công an thị xã Buôn Hồ đã lập hồ sơ xử lý theo quy định và yêu cầu chủ tài khoản cam kết không tái phạm.